Theo hãng tin TASS, đại diện Bộ Quốc phòng Nga xác nhận một máy bay vận tải quân sự hạng nặng Ilyushin Il-76 của Nga vào ngày hôm nay đã rơi ở vùng Belgorod của Nga, giáp biên giới với Ukraine.
Máy bay chở theo 65 tù binh Ukraine cùng với 6 thành viên phi hành đoàn và 3 người hộ tống tới vùng Belgorod để tiến hành trao đổi tù binh.
Hãng RT đưa tin toàn bộ người trên máy bay đều thiệt mạng.
Theo một đoạn video được Baza, một kênh có liên kết với cơ quan an ninh Nga, đăng tải trên trang Telegram, một máy bay cỡ lớn đã rơi xuống mặt đất và phát nổ tạo thành một quả cầu lửa khổng lồ.
Các nhà điều tra và nhân viên dịch vụ khẩn cấp đã có mặt ở hiện trường. Điện Kremlin cho hay chính quyền Moscow cũng đang xem xét tình hình.
Sau vụ rơi máy bay chở 65 tù binh Ukraine, nghị sĩ Nga Andrei Kartapolov cho biết có hai máy bay chở tù binh Ukraine và Nga đã phải khẩn cấp chuyển hướng.
Chiếc In 76 thứ hai chở 80 tù binh ra khỏi vùng nguy hiểm.